Ngày 21 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt cáo trạng số 91 truy tố bị can Bùi Văn Hải.
Sinh năm 1961, nguyên trưởng ban kiểm soát Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua điều tra đã xác định trong thời gian từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Hà Văn Thắm chỉ đạo chi lãi ngoài huy động vốn cho các khách hàng gửi tiền trên toàn hệ thống Ocean Bank.
Bùi Văn Hải là trưởng ban kiểm soát Ocean Bank, nhận thức đầy đủ vai trò, trách nhiệm trong kiểm soát hoạt động của ngân hàng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, Bùi Văn Hải đã không thực hiện đúng, đầy đủ chức trách, nhiệm vụ theo quy định tại điều lệ và quy chế hoạt động của Ban Kiểm soát.
Không có các biện pháp ngăn chặn, xử lý đối với việc Ocean Bank chi lãi ngoài trái quy định của ngân hàng.
Vi phạm điều 21, 22 quy chế và hoạt động của Ban Kiểm soát Ocean Bank.
Hành vi thiếu trách nhiệm của Bùi Văn Hải đã để cho Hà Văn Thắm.
Và ban lãnh đạo Ocean Bank chi lãi ngoài trái quy định, gây thiệt hại cho Ocean Bank số tiền hơn 1.050 tỷ đồng.